Những ảo tưởng của nhiều người về sức mạnh mà loại vòng này mang lại. Phóng viên đã đến địa chỉ là Hoàng Mai, Hà Nội, một cửa hàng khá nổi tiếng bán vòng huyết rồng.
Tại đây, phóng viên được người bán tư vấn khá kỹ về loại vòng thần kỳ này vì được trì chú bằng phương pháp chữa bệnh tự nhiên.
Dựa trên cân nặng chiều cao để tư vấn nên đeo vòng như thế nào.
Sau khi chọn hạt sâu vòng, người được cho là làm sạch năng lượng cho chiếc vòng hỏi tên và thực hiện phương pháp làm sạch năng lượng ngay tại bàn.
Sau một thời gian đeo, chỉ cần chụp ảnh chiếc vòng rồi gửi cho người bán chỉ chú, làm sạch lại vòng như ban đầu.
Vì thế, đã có không ít người đưa thông tin cá nhân qua mạng xã hội để có thể nhờ người bán hàng chỉ chú cho chiếc vòng của mình.
Với những lời quảng cáo, với các công dụng hấp dẫn, đã có rất nhiều người chọn mua những chiếc vòng huyết long.
Tuy nhiên, giá của các loại vòng gỗ này cũng có nhiều mức giá khác nhau.
Với những chiếc vòng huyết long sẽ được bán tùy theo kích cỡ của các loại hạt từ 8 đến 10, 12, 14 hay 18 ly.
Và tùy vào loại như huyết long hình trúc, huyết long nu và huyết long thấu quang.
Còn giá sỉ thì thường được bán từ 20.000, 50.000 hoặc 70.000 một chiếc.
Giá bán ra khoảng trên 200.000 đến 500.000 đồng.
Còn nếu là vòng huyết long đã được chỉ chú thì giá trị có thể lên đến cả triệu đồng một chiếc.
Điều đó cũng chứng tỏ.
Khi được chỉ chú thì giá trị vòng huyết long cũng tăng thêm, kèm theo số tiền khi bán ra.
Còn thực tế, việc đeo vòng trì chú hay không trì chú có khác nhau không thì khó có thể khẳng định.
Còn theo lời nhân viên của cửa hàng bán vòng huyết long giá sỉ, nếu không có kinh nghiệm.
Người mua thậm chí có thể mua phải vòng huyết long kém chất lượng, đã hết tinh dầu, đã hết thấu quang.
Và có vòng huyết long được làm giả từ gỗ thông.
Thông thôi, thông quan bình thường nhưng mà nó ít hơn. Giờ.
Có loại này có bao giờ có hàng giả? Dạ.
Có. Cái đấy thì có hàng giả nhưng mà nó là thông mà bên em không.

Lợp không đóng. Bóng đá nhà em có làm Dưới đấy mà chị đi mua không chuyên là cũng gặp.
Tại vì sao? Tại vì ở dưới đấy nó xưởng nhưng mà có loại nó không, nó cũng là huyết long nhưng không thấu quang được đâu. Cái loại này này trước có cả hàng nó là hàng. Ừ.
Và thông thôi, thông quan bình thường nhưng mà nó ít hơn. Dở lắm.
Còn nàng cũng như này, nhìn ở ngoài thì trông y hệt như này, gửi về đến lúc không thấu quang được.
Nó là không có tinh dầu ở trong. Cái này là nó đánh một lớp ở ngoài để nó giữ được tinh dầu.
Để chứng minh cửa hàng mình bán vòng huyết long chất lượng.
Thì chủ shop đã chứng minh bằng việc dùng đèn soi rõ thấu quang của các hạt gỗ.
Theo các chuyên gia phong thủy, vòng huyết long cũng như nhiều các loại vòng gỗ khác như trầm hương cũng không thần kỳ như lời đồn.
Thực ra mà nói thì khái niệm họ cứ lẫn, dùng đeo tất cả những khái niệm vào cái chữ phong thủy để cho nó thêm gọi là lung linh.
Mà mình có thể nói một cái trần trụi ra, tức là nó được treo vào một cái.
Nghĩa huyền bí vào đấy thì tự nhiên những cái sản phẩm họ dùng rồi là họ bán.
Nó cũng được hiệu quả hơn, ít nhất là về mặt kinh tế và mặt tâm lý.
Như vậy thì khi mình bị ám thị thì mình đã mình phân vân, ví dụ cái hàng kia chỉ có 10 triệu.
Hàng này là 20 triệu, nhưng mình nghĩ trong này nó cộng thêm một cái phi vật thể.
Cái siêu hình, cho nên rằng là tự nhiên là mình sẵn sàng chấp nhận cái này.
Đấy là cái một phương pháp PR.
Khi mà người ta đưa ra những cái chiêu thức người ta quảng bá là các vật phẩm này được trì chú.
Rồi được hành trì và được có tác dụng ngay lập tức, vân vân.
Thì khẳng định luôn là nó là sự, nó gọi là mình hay gọi là nó có sự sai sự thật ở đây.
Hiểu rằng là tất cả những cái chiêu thức quảng cáo là đeo vào sẽ may mắn luôn.
Đeo vào sẽ giúp cho bạn tìm ngay được người yêu, vân vân.
Và hiện là nó là không đúng, nó không đúng, nó đang đi sai sự thật.
Và nó đã có hiện tượng thái quá bất cập.
Ngoài ra chúng ta cần phải hiểu rằng là ở đây nó có hiện tượng là lợi dụng lòng tin.
Tức là người ta lợi dụng lòng tin để mà người ta thực hiện cái mục đích kinh doanh của người ta.
Còn đây là lời khẳng định của một chủ cơ sở sản xuất vòng gỗ huyết long tại làng Nhị Khê, Thường Tín, Hà Nội.
Anh ơi, cho em hỏi là cái việc mà mua vòng xong rồi đeo xong rồi khách hàng em mấy người hỏi muốn trì chú ấy.
Thì mình có cách tự trì được không hay phải lên chùa anh?
Không, cái đấy thì.
Thì bảo họ phải, ví dụ họ thích ấy thì phải cho lên ban, ví dụ đấy.
Ban thờ ấy hả anh?
Ừ, đúng rồi, chuẩn.
Gỗ huyết long nó bảo được trì chú thì giá 500 mấy đến 1,2 triệu. Thì là giá vòng như nào?
Là vòng đấy là vòng kiểu gì? Nó là.

Như nào? Chỉ chú thì cứ lên chùa xin lộc như kiểu chị đi lên chùa xin lộc thôi bình. Đại khái là chị kiểu như là
nhưng mà làm sao mình biết nó trì hay không nhỉ

Bán cho mình sao mình biết.
Để mà thành tâm nhất thì chị cứ tự.
Lên chị xin đúng không?
Thấy bảo là trì chú hay là như thế nào? Thì Toàn.
Chém gió vậy chứ chỉ cái gì.
Tức là nó không có tác dụng gì đúng không?
Thế cho nó dễ bán thôi. À.
Như vậy, việc trì chú vào vòng huyết long để mong may mắn sẽ luôn đến với mình thì chưa có cơ sở nào để khẳng định điều đó.
Tất cả các đối tượng đều nhằm vào mục đích là đạt được cái mục đích lợi nhuận.
Vì vậy cho nên chúng lôi kéo, dụ dỗ, lừa phỉnh rất nhiều người nhẹ dạ cả tin, mua các cái sản phẩm về phong thủy, mua thuốc để mà chữa trị những cái thứ mà các đối tượng cho rằng đây là do xem qua xem bói, rồi qua những mạng, rồi qua xem bói, rồi qua phong thủy, rồi qua số, qua mệnh.
Có thể nói, nếu những ai đã từng bỏ tiền ra để mua vòng huyết long, mong những điều may mắn đến ngay với bản thân, thì điều đó là không thực tế, mà chỉ thực tế cho người bán tăng lợi nhuận.
Qua chương trình, phần nào đã làm rõ vấn đề rằng vòng huyết long không phải là một chiếc vòng thần kỳ như quảng cáo, là cứ đeo loại vòng gỗ này, cộng thêm việc được trì chú sẽ mang lại nhiều may mắn, thuận lợi mọi mặt trong cuộc sống.
Vòng huyết long là một loại vòng gỗ trang sức quý, có vân gỗ đẹp và loại gỗ thấu quang. Người đeo với niềm tin là sẽ bình an.
Còn những công dụng có tính thần kỳ như hút lộc, hút tiền tài, thăng tiến cho công việc, kinh doanh, tình duyên thuận lợi, mang hạnh phúc.
Đó chỉ là những chiêu quảng cáo của người bán hàng, tạo nên sự hấp dẫn của một vật phẩm hộ mệnh đặc biệt ai cũng nên có, nhằm lợi dụng lòng tin và cả sự mê tín của nhiều người để bán được hàng, bán sản phẩm.
Chúng tôi hy vọng quý vị hãy cẩn trọng và thông thái trước những lời quảng cáo có cánh để buộc quý vị phải chi một khoản tiền chỉ để mua niềm tin thái quá người bán hàng đưa ra.
Là một người tiêu dùng thông thái, ở đây chúng ta hiểu đơn giản và gọn là chúng ta là người tiêu dùng thông thái, chúng ta cần phải có một cái sự suy nghĩ đơn giản là chúng ta thích cái vật phẩm gì để đeo, chứ không phải là chúng ta lại cứ bị bám chấp vào những cái sai sự thật và dẫn.
Là chúng ta có cái niềm tin mù quáng vào các vật phẩm phong thủy thì là nó trở thành chúng ta là làm coi như chúng ta nuôi béo những cái người kinh doanh thôi, và cứ như thế dẫn đến người ta hiểu sai hoàn toàn về phong thủy, trở thành phong thủy là mê tín dị đoan.